Về việc ứng phó với hóa chất độc hại trong vụ cháy của công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Bộ Tư lệnh Binh chủng Hóa học đã phối hợp với Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội tiếp tục duy trì lực lượng.
Cùng 108 cán bộ chiến sĩ và công ty Urenco huy động các phương tiện tham gia thực hiện nhiệm vụ.
Thu gom, tiêu tẩy phế thải ô nhiễm tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Trong ngày 14 tháng 9, kết quả cho thấy toàn bộ khu vực nhà máy và khu vực liên quan.
Đã tiến hành thu gom được khoảng 8.000 kg phế thải nhiễm thủy ngân trên diện tích khoảng 550 m2 mặt bằng nhà xưởng.
Hiện công ty Urenco 10 đã vận chuyển được khoảng 13.500 kg chất thải đi xử lý.
Trước đó, ngày 13 tháng 9, Bộ đội Hóa học giải gần 4.000 tấn hóa chất chống phát tán thủy ngân ở Rạng Đông.
Các lực lượng tiếp tục duy trì quan trắc, cảnh báo môi trường tại hiện trường, tổ chức trinh sát môi trường.
Các khu vực lân cận triển khai các biện pháp chống sự lan tỏa của hóa chất.
Tổ chức thu gom tiêu tẩy các khu vực sau khi công ty Urenco dọn mặt bằng.